Tuấn tổ chức triển lãm ảnh Thư Đồng Văn. Triển lãm trưng bày những tác phẩm đặc sắc về cảnh đẹp thiên nhiên, cuộc sống sinh hoạt của người dân tại cao nguyên đá Đồng Văn, Hà Giang.
Hơn 50 bức ảnh đen trắng của nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Hữu Tuấn được lấy cảm hứng kể từ khi ông bắt đầu bấm máy bộ phim Thư Đồng Văn từ năm 1999 đến năm 2005 đã mang đến nhiều cảm xúc cho người xem.
Đặc biệt, triển lãm còn giới thiệu 20 bức ảnh được phóng dọi thủ công từ phim nhựa rất tỉ mỉ lên khổ giấy 50 x 60 cm.
Những bức ảnh tuy mộc mạc nhưng đã phản ánh được nét đẹp thuần khiết vốn có và niềm lạc quan của đồng bào dân tộc Mông ở cao nguyên đá Đồng Văn.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 10 tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm, số 2 Lê Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, với mục đích khơi gợi tình yêu và niềm tự hào của mỗi người, nhất là giới trẻ đối với lịch sử dân tộc.
Nhiều bạn trẻ đã thực hiện những dự án phim hoạt hình tái hiện lịch sử, giã sử thông qua các hình thức khác nhau.
Sau khi ra mắt, những bộ phim này đã thu hút được sự quan tâm chú ý từ công chúng.
Đầu tháng 5 năm 2018, ekip Hạc Thần Studio công bố thông tin đầu tiên của bộ phim Loa Thành Rực Lửa.
Nằm trong series phim du hành thời gian khám phá lịch sử hạt thóc và những chuyến du hành xuyên thời gian.
Với sự kết hợp giữa chất liệu lịch sử và yếu tố kỳ.
ekip hướng tới mục đích khuyến truyền hành lịch sử
Với mục tiêu mang đến cho khán giả một bộ phim phiêu lưu khám phá lịch sử.
Có nội dung mới mẻ và hình ảnh mãn nhãn.
Đoạn trailer của Loa Thành Rực Lửa sau khi ra mắt nhận được đánh giá cao của khán giả.
Loa Thành Rực Lửa thì em cảm thấy nó rất là hay và hấp dẫn đối với mình.
Thứ nhất là về hình ảnh thì nó là hợp với cái thời An Dương Vương.
Về phần âm thanh thì nó dồn dập và nó thu hút được mình.
Về nội dung thì nó trau chuốt và khá là đúng với lịch sử.
Cùng thời điểm, nhóm Đuốc Mồi, đơn vị sản xuất của series phim hoạt hình.
Việt sử Kiêu Hùng cũng gây được sự chú ý của khán giả.
Việt sử Kiêu Hùng là dự án phim giã sử nhiều tập.
Tái hiện những trận chiến kiêu hùng, những nhân vật lịch sử tiêu biểu.
Hay những câu chuyện còn nhiều bí ẩn trong lịch sử Việt Nam.
Đây là dự án phim giã sử đầu tiên của Việt Nam được dựng theo lối diễn họa animation.
Với ba điểm được khán giả đánh giá cao là phong cách mỹ thuật độc đáo.
Lồng tiếng chuyên nghiệp và âm nhạc hùng tráng.
Dự án bắt đầu là vì tụi mình cũng muốn truyền bá những cái lòng yêu lịch sử.
Tại vì mình không biết là vì sao nhưng mà mình có rất là ít những cái sản phẩm nói về lịch sử.
Đặc biệt là phim ảnh, những cái cách kể lịch sử nó khác, nó hay hơn, nó hấp dẫn hơn.
Thì mà Việt Nam mình rất là thiếu.
Khi bắt đầu thì có rất là nhiều khó khăn, đặc biệt là không có người, không có tiền.
Không có team, không có hiểu biết, tụi mình cũng phải tự bỏ tiền túi ra.
Một phần. Hiện tại nhóm đều làm việc không lương, thì rất là may là các bạn đều rất là nhiệt huyết với dự án.
Cho nên vẫn đang làm việc hết mình.
Mình thấy đồ họa của phim khá là đẹp mắt, tức là khá là kích thích để mình có thể ngồi lại lâu hơn.
Để xem, để theo dõi đến hết tập phim. Còn âm thanh thì mình thấy là nó cũng khá là sống động.
Và gọi là có những cái khoảng mà cần kịch tính ấy, thì nhạc điệu nó sẽ đẩy lên rất là cao.
Mình cảm thấy rất là hứng thú.
Loa Thành Rực Lửa hay Việt Sử Kiêu Hùng đều là những phim hoạt hình nhưng không bó buộc nhắm vào đối tượng thiếu nhi.
Mà mở rộng sang đối tượng trẻ khác với những chủ đề táo bạo hơn.
Vẫn là chất liệu dân gian lịch sử, nhưng những bộ phim này đã mang đến những cách tiếp cận đầy tươi mới, thú vị.
Số đông đảo, dã tâm bừng bừng, mưu đồ vượt đường thủy đánh thẳng vào thành Đa Bang.
Mộc Thạnh sau khi tìm hiểu dân tình nước.
Nam biết lòng dân không theo nhà Hồ, liền xuất kế thả ván gỗ khắc bài hịch trên sông với khẩu hiệu phò Trần diệt Hồ.
Bởi lòng dân không theo nhà Hồ, nên quân Minh tiến quân, người dân không phản kháng.
Quân Minh từ đó đạt được cái binh thế to lớn, từng bước kềm kẹp thành Đa Bang.
Những bạn trẻ mà đã bỏ ra tâm huyết, công sức, thời gian cũng như là trí tuệ của mình để làm ra những cái bộ phim như vậy thì thật sự rất là đáng trân trọng.
Để mà làm ra một bộ phim hoạt hình có chất lượng và có sự đầu tư như thế thì mình nghĩ là nó cũng không hề đơn giản.
Nó sẽ qua rất nhiều khâu.
Những cái hành động như thế là vô cùng thiết thực.
Thì nó sẽ giúp cho giới trẻ có một cái góc nhìn rất là sinh động và trực quan.
Tức là người ta sẽ ở tâm thế chủ động khi mà tìm hiểu về lịch sử.
Theo mình thì cái khó nhất mà lý do mà tới giờ vẫn chưa có nhiều người làm đó là cái khả năng tìm đầu ra cho dự án.
Tức là mình có thể làm nhưng mà mình làm theo kiểu vì đam mê chứ.
Khó có thể kiếm tiền được từ những cái giống như vậy.
Hai dự án nói trên đều được thực hiện bởi các bạn trẻ.
Mặc dù rất khó khăn trong việc đi tìm nguồn kinh phí để thực hiện.
Nhưng bằng niềm đam mê và tâm huyết với lịch sử nước nhà.
Họ vẫn đang cố gắng tiếp tục cho ra đời những bộ phim tiếp theo trong thời gian tới.
Đây thực sự trở thành một hướng đi đúng đắn.
Thể hiện niềm say mê tự hào của thế hệ trẻ với các giá trị trong quá khứ của dân tộc.
Thưa quý vị và các bạn, trong đêm diễn kỷ niệm Ngày Sân khấu Việt Nam vừa qua tại rạp Hồng Hà.
Các loại hình nghệ thuật âm nhạc truyền thống được trình diễn trên sân khấu đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo khán giả.
Đặc biệt, chương trình có sự tham dự của 70 đại sứ các nước tại Việt Nam.
Những người đóng vai trò cầu nối văn hóa quan trọng giữa Việt Nam và bạn bè quốc tế tới tham dự.
Đây là cơ hội giúp Việt Nam quảng bá những nét đặc sắc của các loại hình nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Đến với bạn bè quốc tế.
Chương trình giao lưu nghệ thuật lần này là dịp để các thế hệ nghệ sĩ ôn lại truyền thống của ngành sân khấu.
Nhìn lại chặng đường 61 năm qua, giới sân khấu Việt Nam có một đội ngũ tài năng được trải nghiệm qua thực tế đời sống.
Được khán giả yêu thích nghệ thuật đánh giá cao.
Tuy có những đặc thù riêng của các loại hình nghệ thuật.
Nhưng các tác phẩm sân khấu luôn hướng đến sự phản ánh hiện thực.
Đến tính nhân văn khoa học, đến giá trị chân thiện mỹ.
Và những vấn đề phát triển đất nước mà khán giả quan tâm.
Lớp lớp những nghệ sĩ chân chính đã truyền tay nhau ngọn lửa sáng tạo.
Tạo nên một nền sân khấu truyền thống dân tộc độc đáo.
Tôi đã từng xem nhiều phần trình diễn văn hóa của Việt Nam khi tôi công tác tại đất nước xinh đẹp này.
Và mỗi phần biểu diễn lại khác nhau về cách thể hiện cuộc sống, văn hóa, lịch sử của Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất vui và thích thú khi có cơ hội được xem những phần trình diễn này.
Chương trình là sự hội tụ của nhiều loại hình sân khấu.
Ở mỗi loại hình nghệ thuật sân khấu có những gương mặt nghệ sĩ tiêu biểu tham gia trình diễn các tác phẩm sân khấu xuất sắc.
Mở màn cho chương trình, nghệ sĩ ưu tú Kiều Oanh, nghệ sĩ Quang Cường đã mang đến cho khán giả những phút giây thư giãn.
Với tiết mục Ông già cõng vợ đi xem hội.
Đây là một trò diễn dân gian lâu đời trong nhân dân, được các nghệ sĩ của nhà hát tuồng sưu tầm và chỉnh lý, nâng cao về nghệ thuật.
Thông qua tiết mục này, các nghệ sĩ đã cho khán giả thấy nghệ thuật tuồng tái hiện cuộc sống.
Một cách khác lạ, nghệ sĩ ưu tú Kiều Anh cùng một lúc đóng hai vai.
Ông già và người vợ trẻ gợi mở trí tưởng tượng của khán giả, tạo nên sự hấp dẫn người xem.
Tiết mục này cũng đã từng được đem đi biểu diễn nhiều nước trên thế giới.
Khán giả tham gia chương trình cũng được thưởng thức những nét đặc sắc trong loại hình nhã nhạc cung đình Huế.
Qua hai phần trình diễn đại nhạc là các tác phẩm âm nhạc bài bản như Tam Luân Cửu, Đăng Đàn Cung, Đăng Đàn Kép, Đăng Đàn Chạy.
và đăng đàn cung
Và phần tiểu nhạc với âm hưởng vui tươi gồm các tác phẩm như Phẩm Tuyết, Nguyên Tiêu, Hồ Quảng, Liên Hoàn.
Hôm nay rất là may mắn tôi được cùng với lại một số bạn bè và đồng nghiệp lên trên thủ đô và được xem một cái chương trình biểu diễn về các dòng âm nhạc nghệ thuật dân gian rất là đặc sắc và để lại cho tôi rất nhiều ấn tượng đẹp trong lòng. Và tôi mong rằng là tất cả những cái dòng âm nhạc nghệ thuật dân gian này sẽ đi vào không những là những người lớn tuổi, những tầng lớp lớn và sẽ được những tầng lớp trẻ đón nhận và ủng hộ một cách nhiệt tình.
Bởi vì rằng là đây là không đơn giản chỉ là một dòng âm nhạc mà nó gần như là một cái tâm hồn của người Việt Nam.
Đặc biệt, khán giả Việt Nam cũng như các vị khách quốc tế ấn tượng với nghệ thuật ca trù qua phần thể hiện của nghệ sĩ Thu Hằng.
Là một trong những loại hình âm nhạc truyền thống của Việt Nam, sự phối hợp tuyệt vời giữa ca từ.
Và giọng hát hòa cùng các nhạc khí như phách, đàn đáy, trống chầu đã tạo thành bản hòa tấu vô cùng phong phú.
Nhiều màu sắc mang đến cho khán giả những cung bậc cảm xúc khác nhau.
Một số tiết mục đặc sắc khác như hát văn thờ mẫu, trích đoạn tuồng Hồ Nguyệt Cô hóa cáo.
Hay tiết mục hát sẩm của nghệ sĩ trẻ Bá Linh cùng nhóm sẩm Hải Phòng cũng tạo ra nhiều ấn tượng cho khán giả.
Sẩm là biểu diễn cho những người nông dân, cho những người chân đất lam lũ hàng ngày xem.
Và đây là lần đầu tiên mình biểu diễn trước các khán giả là người nước ngoài.
Và lại biểu diễn trong một cái không gian rất là sang trọng cũng như là ấm cúng nhóm sẩm của mình.
Phải nói là rất là vui.
Nhân ngày kỷ niệm sân khấu Việt Nam, tôi chúc cho tất cả những người nghệ sĩ chuyên nghiệp và những người không chuyên.
Sẽ dành hết tâm huyết của mình để mang lại cho khán giả Việt Nam được những cái giai điệu đẹp để đọng lại mãi trong lòng khán giả.
Với tình yêu nghề và lòng tri ân tổ nghiệp, giới nghệ sĩ sân khấu luôn hướng về công chúng khán giả.
Và không ngừng sáng tạo để làm giàu thêm giá trị nghệ thuật sân khấu truyền thống Việt Nam.
Chương trình cũng nhằm tôn vinh những đóng góp của các thế hệ nghệ sĩ cho ngành sân khấu.
Đồng thời các nghệ sĩ đi trước cũng mong muốn sẽ truyền lửa cho thế hệ các nghệ sĩ trẻ hiện nay.
Động viên họ gắn bó với nghiệp diễn, góp phần tìm lại chỗ đứng của nghệ thuật sân khấu trong lòng khán giả.
chương trình cũng nhằm tôn vinh những đóng góp của các thế hệ nghệ sĩ cho ngành sân khấu trong lòng khán giả